Sáng nay tại Hà Nội đã khai mạc hội nghị không chính thức các quan chức cấp cao APEC 2015.
Đây là hoạt động đầu tiên trong chuỗi các sự kiện năm APEC 2017 do Việt Nam là nước chủ nhà.
Hội nghị do Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao, Chủ tịch SOM APEC Việt Nam Bùi Thanh Sơn.
Chủ trì với sự tham dự của đại diện các quan chức cấp cao các nền kinh tế thành viên APEC.
Ban thư ký APEC quốc tế và các tổ chức quan sát viên của APEC.
Hội nghị có 4 phiên thảo luận chính, tập trung vào những kiến nghị của hội thảo quốc tế.
Được tổ chức thành công trước đó một ngày, bao gồm những ưu tiên, những hoạt động chính của năm APEC 2017.
Trong phiên họp sáng nay, các đại biểu đã tập trung thảo luận về việc thực hiện các thỏa thuận đã đạt được.
Tại hội nghị cấp cao APEC Lima, Peru, trong đó khẳng định tiếp tục thúc đẩy tự do hóa thương mại và đầu tư.
Tăng trưởng chất lượng và phát triển con người.
Tôi đánh giá cao Việt Nam trong vai trò nước chủ nhà APEC hai nghìn.
Với các ưu tiên chính của năm APEC là thúc đẩy tăng trưởng bền vững, đẩy mạnh liên kết kinh tế.
Nâng cao năng lực cạnh tranh và tăng cường an ninh lương thực và nông nghiệp.
Tôi tin rằng các đại biểu tham dự APEC tập trung thảo luận, đưa ra các giải pháp để đẩy mạnh sự liên kết.
Hợp tác giữa các nước thành viên của các nền kinh tế APEC vì người dân, vì doanh nghiệp.
Các đại biểu cho rằng việc các nhà lãnh đạo APEC đưa ra tuyên bố Lima về khu vực thương mại tự do châu Á Thái Bình Dương.
Là một cam kết mạnh mẽ nhất đối với tiến trình tự do hóa thương mại.
Khẳng định vai trò của APEC trong sự phát triển chung của nền kinh tế toàn cầu.
Ngoài ra, hội nghị cũng khẳng định lại nỗ lực chung của APEC trong việc thực hiện các mục tiêu của Liên Hợp Quốc.
Về phát triển bền vững, tăng cường gắn kết nông thôn với thành thị, an ninh lương thực.
Hợp tác phát triển thị trường lương thực, thúc đẩy công nghiệp hỗ trợ, ứng phó thiên tai, quản lý và sử dụng bền vững nguồn nước.
Các đại biểu nhấn mạnh rằng APEC cần phải tiếp tục phát huy vai trò hợp tác.
Và phối hợp chặt chẽ với các tổ chức, cơ chế hợp tác quốc tế và khu vực.